Liên quan vấn đề cung ứng thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn giãn cách.
Sở Công Thương thành phố cho biết các tiểu thương chợ truyền thống sẽ giải quyết dễ dàng bài toán kênh phân phối.
Tuy nhiên, đề xuất tái mở cửa các chợ sẽ tùy thuộc vào báo cáo của thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Đánh giá mức độ an toàn sức khỏe của tiểu thương khi trở lại buôn bán.
Chợ Nguyễn Tri Phương, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh từng phải tạm ngưng hoạt động 5 ngày.
Vì phát hiện một số ca nghi nhiễm covid mười chín.
Khi được mở cửa trở lại, các tiểu thương và ban quản lý tại đây đã lập tức lắp đặt các màn chắn giọt bắn.
Quản lý lượng người ra vào chợ để không phát sinh lây nhiễm.

Cũng có triển khai là xịt khử khuẩn là một tuần có thể là từ 2 đến 3 lần.
Sở Công Thương tp hcm thống kê, hiện trên địa bàn chỉ còn 40 chợ truyền thống hoạt động.
Riêng các quận 1, quận 3, quận 4, quận 6, quận 7, quận 8, quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Tân Phú.
Và huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè. Hiện không có chợ nào mở cửa.
Sở Công Thương đánh giá cao khả năng giải quyết bài toán nguồn cung thực phẩm của lực lượng tiểu thương.
Tại các quận huyện kể trên khi được cho phép buôn bán trở lại.

Chủ trương mở cửa một phần chợ truyền thống đã được Sở Công Thương tp Hcm quán triệt.
Tuy nhiên, việc tạm dừng hoạt động hoặc mở lại thì do thành phố Thủ Đức và Ủy ban nhân dân quận huyện.
Căn cứ tình hình dịch bệnh và điều kiện thực tế để quyết định.
Trong ngày hôm nay ngày 21 tháng 7, Bộ Công Thương sẽ có đoàn kiểm tra hoạt động.
Của các chợ còn mở cửa tại tp hcm, từ đó có căn cứ rõ ràng hơn trong quyết định mở rộng kênh phân phối này.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ cập nhật công tác kiểm tra trong các bản tin sau.